Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy đối với đối tượng là lái xe container.
Trước đó, tại luồng xuất nhập cảnh cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Lực lượng kiểm soát biên phòng tỉnh Lào Cai đã phát hiện đối tượng Đậu Đình Dương.
Sinh năm 1974, trú tại xóm 7, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm 4 gói nhỏ, bên trong có chứa ma túy.
Tại đồn biên phòng, đối tượng Dương khai nhận làm nghề lái xe container chuyên chở thanh long.
Bản thân Dương nghiện ma túy đã lâu năm, số ma túy trên đối tượng mua về để sử dụng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và xử lý.